Liên quan đến vụ nữ bác sĩ bị kính rơi vào người dẫn đến liệt nửa người, đại diện cả The Coffee House và một nhân sự phía Viettower đều cho biết đã làm việc với gia đình bác sĩ Lý về vấn đề bồi thường. Tuy nhiên, hai đơn vị chưa nhận được câu trả lời. Theo đó, đại diện chuỗi cửa hàng cà phê The Coffee House khẳng định bác sĩ Lý là khách hàng. Khi nữ bác sĩ gặp sự cố tại cửa hàng thì The Coffee House sẽ nhận trách nhiệm.
Đại diện cửa hàng cho biết ngay từ đầu, The Coffee House đã đề xuất hỗ trợ trước khi cơ quan chức năng kết luận theo quy định của pháp luật.
Vị này cũng thông tin, ngoài những chi phí nhập viện ban đầu, The Coffee House đã hỏi ý kiến của gia đình bác sĩ Lý về số tiền bồi thường phù hợp.
Tuy nhiên, thời điểm đó The Coffee House chưa nhận được câu trả lời của gia đình nạn nhân.
Đến nay, đại diện The Coffee House cho biết phía doanh nghiệp vẫn liên tục trao đổi và chờ phản hồi từ gia đình bác sĩ Lý.
Đồng thời sẵn sàng thảo luận về các khoản mà gia đình yêu cầu.
Trước câu hỏi liệu The Coffee House và ban quản lý tòa nhà Viettower Passion Thái Hà.
Đã làm việc và thống nhất phương án xử lý vụ việc, bồi thường cũng như xem xét trách nhiệm thuộc về ai.
Đại diện The Coffee House cho biết hai bên đã làm việc nhưng vì thỏa thuận bảo mật nên không thể tiết lộ.
Chiều cùng ngày, một nhân sự Viettower cho biết ban quản lý tòa nhà đã làm việc với công ty quận Đống Đa.
Và sẽ căn cứ vào kết luận của cơ quan chức năng để xử lý vụ việc.
Vị này cũng cho hay, ban quản lý tòa nhà cũng đã liên hệ với cha của bác sĩ Lý.
Để bàn bạc về phương án bồi thường, tuy nhiên gia đình nạn nhân chưa phản hồi.
Câu hỏi được đặt ra rằng tấm kính bị rơi vỡ trong vụ việc là của The Coffee House thi công lắp đặt.
Hay là thiết bị nguyên bản của tòa nhà.
Một nhân sự phía Viettower trả lời cần phải xem lại hồ sơ chứ không nắm được chính xác.
Tuy nhiên, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Trung Liệt cho biết tấm kính là một phần tường kính.
Bao quanh tòa nhà là kính nguyên bản của chủ đầu tư xây dựng, quán cà phê chỉ trang trí nội thất, không sửa chữa lớn.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một nữ bác sĩ bệnh viện K bị tấm kính rơi vào người khi đang đi uống cà phê dẫn đến bị thương nặng.
5 ngày sau khi sự việc được lan truyền và nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Phía The Coffee House đã đưa ra mức hỗ trợ tài chính là 117 triệu đồng, nhưng gia đình bác sĩ Hoàng Minh Lý chưa phản hồi.
Chi tiết ra sao? Mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo đó, đại diện truyền thông của The Coffee House cho biết bác sĩ Minh Lý là khách hàng và gặp sự cố tại cửa hàng.
Nên họ không chối bỏ trách nhiệm.
Vị này cho biết, ngay từ đầu, The Coffee House đã đề xuất hỗ trợ trước khi các cơ quan chức năng kết luận theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh chi phí nhập viện ban đầu, The Coffee House có hỏi ý kiến gia đình về số tiền phù hợp.
Và tại thời điểm đó, The Coffee House được hiểu là gia đình chưa có đủ thông tin nên chưa trả lời được.
Thương hiệu này cho hay vẫn liên tục trao đổi và đang chờ phản hồi từ phía gia đình.
Họ sẵn sàng thảo luận về các khoản mà gia đình đang yêu cầu và đáp ứng thỏa đáng.
The Coffee House và gia đình đều thống nhất ưu tiên sức khỏe của bác sĩ Minh Lý và đảm bảo riêng tư, bảo mật về việc thảo luận.
Liên quan vấn đề này, gia đình bác sĩ Minh Lý cho biết hiện muốn tập trung chữa trị cho con gái.
Mọi thủ tục bồi thường sẽ làm việc sau và thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Bác sĩ Hoàng Minh Lý, 29 tuổi, công tác tại Bệnh viện K Tân Triều gặp nạn khi đi uống cà phê cùng bạn bè.
Tại cửa hàng The Coffee House trên phố Thái Hà, quận Đống Đa, Hà Nội, tối 20 tháng 4.
Thời điểm đó trời mưa bão.
Tấm kính lớn từ tầng 2 đổ sập xuống trúng người chị Lý và một vài người khác.
Bạn bè lập tức đưa chị vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Liên quan đến vụ việc, luật sư Trần Minh Hùng, trưởng văn phòng luật sư gia đình, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh.
Đánh giá đây là sự việc đáng tiếc, gây tổn hại nghiêm trọng đến sức khỏe của bác sĩ Minh Lý và tạo ra nhiều ý kiến trái chiều trong dư luận.
Theo ông Hùng, để xác định trách nhiệm bồi thường, cần có sự phối hợp xác minh của nhiều bên.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư cho rằng đối với vụ việc này, The Coffee House, đơn vị thi công kính cường lực và đơn vị quản lý tòa nhà Viettower sẽ là các bên cần được làm rõ trách nhiệm.
Trong đó luật sư đặt ra hàng loạt vấn đề như việc thi công được diễn ra như thế nào, có dấu hiệu của sự tắc trách, làm sai quy trình, thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra, nghiệm thu dẫn tới hậu quả như trên hay không.
Chủ quán, đơn vị thi công và đơn vị quản lý vận hành có thường xuyên kiểm tra độ an toàn, chịu lực của tấm kính cũng như độ hao mòn, chóc lở của hạng mục này theo thời gian hay không?
Về mặt kỹ thuật, cần làm rõ tấm kính đã được thi công đúng kỹ thuật, đảm bảo an toàn chưa, việc nghiệm thu diễn ra như thế nào, các bên liên quan có sự tác động trực tiếp hoặc gián tiếp dẫn tới hậu quả nghiêm trọng hay không.
Nếu việc tấm kính rơi xuống là sự kiện xảy ra một cách khách quan, không thể lường trước, không thể khắc phục dù các bên liên quan đã áp dụng mọi biện pháp cần thiết và khả năng cho phép.
Trách nhiệm bồi thường đối chiếu theo pháp luật của The Coffee House và các đơn vị liên quan có thể được loại trừ.
Tuy nhiên, nếu gia đình và các bên liên quan có thỏa thuận khác về việc bồi thường, thỏa thuận này vẫn sẽ được pháp luật ghi nhận.
Nếu xác định có yếu tố lỗi dẫn đến việc tấm kính rơi xuống làm bác sĩ Minh Lý bị tổn thương nghiêm trọng.
Các bên có lỗi sẽ phải liên đới chịu trách nhiệm bồi thường toàn bộ thiệt hại xảy ra cho nữ bác sĩ trong phạm vi lỗi của mình gây ra.
Theo Điều 590 Bộ Luật Dân sự năm 2015, bác sĩ Minh Lý sẽ được bồi thường thiệt hại các khoản tiền do sức khỏe bị xâm phạm.
Như chi phí hợp lý cho việc cứu chữa, bồi dưỡng, phục hồi sức khỏe và chức năng bị mất, bị giảm sút, thu nhập thực tế bị mất hoặc giảm sút.
Chi phí hợp lý và phần thu nhập thực tế bị mất của người chăm sóc.
Nếu nạn nhân bị mất khả năng lao động và cần phải có người thường xuyên chăm sóc thì bao gồm cả chi phí hợp lý cho việc chăm sóc và các thiệt hại khác do pháp luật quy định.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng cần vào cuộc điều tra cụ thể lỗi thuộc về cá nhân, tổ chức nào để có thể đưa ra hình thức xử lý phù hợp.
Ngoài việc bồi thường dân sự, nếu xét thấy có dấu hiệu hình sự, cần khởi tố vụ án để điều tra theo quy định của pháp luật.
Về vấn đề này, chỉ huy công an phường Trung Liệt cho biết đơn vị phối hợp cùng các đội nghiệp vụ công an quận Đống Đa làm rõ sự việc.
Thưa quý vị, vụ tai nạn xảy ra bất ngờ đã cướp đi cuộc sống bình thường của một nữ bác sĩ trẻ với tương lai rộng mở phía trước.
Trong suốt những ngày qua, ông Hoàng Văn Thành, trú tại xã Diễn Đồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Là bố của nữ bác sĩ Bùi Minh Lý, nạn nhân trong vụ việc thương tâm liên tục di chuyển giữa Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và Bệnh viện K Tân Triều.
Vừa chăm vợ ung thư máu tiên lượng nặng, vừa chăm con gái.
Người cha nhớ lại gần 10 giờ đêm ngày 20 tháng 4, ông đang chuẩn bị đi ngủ thì nhận được cuộc gọi từ số lạ.
Nghe thấy tiếng con gái, bố ơi con bị thương nặng lắm, con sắp hôn mê rồi, bố sắp xếp ra Hà Nội giúp con.
Ông Thành nghẹn ngào cho biết, ban đầu ông tưởng con gái nói đùa, lúc sau nghe con nói được các bạn đưa vào bệnh viện.
Chân tay ông bủn rủn, gia đình vội vàng ra Hà Nội trong đêm.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết bác sĩ Lý nhập viện trong tình trạng đa chấn thương.
Bệnh nhân có nhiều thân đốt sống bị vỡ, tổn thương tủy sống dẫn đến hai chân liệt hoàn toàn.
Gãy nhiều xương sườn gây chấn thương ngực kín, tràn máu và khí màng phổi hai bên.
Rách cơ hoành, chấn thương gan độ 4 và lách độ 2.
Sáng hôm sau, ông Thành có mặt tại bệnh viện. Lúc này bác sĩ Lý đã rơi vào tình trạng hôn mê.
Cũng từ ngày đó, ông túc trực bên con gái, rồi đảo qua bệnh viện K mỗi khi vợ cần.
Ông Thành nghẹn ngào cho hay, ngày nào ông cũng động viên con.
Hỗ trợ con tập vật lý trị liệu theo hướng dẫn của bác sĩ.
Con mạnh mẽ lắm, từ nhỏ con đã mạnh mẽ và bây giờ cũng vậy.
Ngày 10 tháng 5, bác sĩ Trần Quang Trung, người trực tiếp điều trị cho bác sĩ Lý.
Cho biết bệnh nhân đang có những chuyển biến tích cực tại khoa ngoại thần kinh cột sống.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội. Dù nhập viện với tình trạng rất nặng.
Sức khỏe của chị đã có những tiến triển đáng kể, có thể giao tiếp với mọi người xung quanh.
Bác sĩ Lý được theo dõi để rút sonde dẫn lưu màng phổi.
Sau đó sẽ tập ngồi, tập phục hồi chức năng.
Các bác sĩ cũng đã thực hiện một ca mổ để vá cơ hoành.
Sau đó 2 tuần là một ca phẫu thuật để cố định cột sống và giải ép tủy.
Nhằm giảm thiểu hậu quả lâu dài.
Chuyên gia giải thích bệnh nhân mất cảm giác và khả năng vận động hai chân.
Đại tiểu tiện không tự chủ do tủy ngực bị đụng dập nặng.
Ca mổ thứ hai nhằm giúp bệnh nhân sau này có thể ngồi và đi xe lăn.
Bác sĩ Trung cho biết bệnh nhân còn đối mặt với nhiều khó khăn trong việc phục hồi hoàn toàn.
Đặc biệt là khả năng đi lại và sinh hoạt cá nhân.
Lý cũng mất hoàn toàn khả năng tự điều khiển đại tiểu tiện.
Nói về nữ bác sĩ, ông Thành vẫn luôn tự hào về người con học giỏi, tự lập từ nhỏ.
Do là bộ đội đóng quân ở biên giới cách nhà 200 km.
Người cha hiếm khi có dịp về nhà, hai con đều do vợ chăm sóc.
sau khi tốt nghiệp bác sĩ đa khoa tại đại học y hàn đội khoa hai nghìn mười ba hai nghìn mười chín
hoàn thành chương trình bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư khoa hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi hai
Chị Lý công tác tại bệnh viện Ca Tân Triều chưa được bao lâu thì tai nạn từ trên trời rơi xuống.
Ông Thành chỉ mong phép màu đến với con mình.
Đại diện Hội đồng Hương Nghệ An, trường Đại học Y Hà Nội cho biết.
Với tổn thương nặng nề, thời gian điều trị bệnh của bác sĩ Minh Lý dự tính kéo dài.
Đại diện hội đồng hương cho hay, biến cố quá bất ngờ xảy đến.
Người bác sĩ trẻ tài năng và giỏi giang có nguy cơ cao liệt hoàn toàn hai chân.
Với cơ hội phục hồi ít ỏi, đối diện với muôn vàn khó khăn phía trước.
Biết hoàn cảnh gia đình ông Thành khó khăn.
Phải xoay sở các khoản viện phí cho quá trình điều trị kéo dài của vợ và con gái.
Hội đồng hương đã kêu gọi các mạnh thường quân chung tay giúp bác sĩ Minh Lý viết tiếp những giấc mơ tuổi trẻ.
Trong khi đó, chỉ huy công an phường Trung Liệt cho biết.
Đơn vị phối hợp cùng với các đội nghiệp vụ công an quận Đống Đa làm rõ sự việc.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video đã hết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.